Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tham dự hội nghị xúc tiến đầu tư tỉnh Bình Phước năm 2015.
Cùng dự có nguyên Chủ tịch nước Nguyễn Minh Chiết cùng đại diện các bộ ban ngành trung ương và đông đảo các nhà đầu tư trong và ngoài nước.
Tại hội nghị, lãnh đạo tỉnh Bình Phước đã thông tin đến các nhà đầu tư những cơ hội và những điều kiện thuận lợi khi đến đầu tư tại Bình Phước.
Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng chúc mừng tỉnh Bình Phước đã trao quyết định chủ trương đầu tư.
Giấy chứng nhận đăng ký đầu tư với tổng số vốn lên tới trên 1 tỷ đô la Mỹ.
Cho thấy Bình Phước đã chuẩn bị công phu, trách nhiệm trong công tác xúc tiến đầu tư.
Tuy nhiên, Thủ tướng yêu cầu những dự án, giấy phép này không được nằm trên giấy mà phải nhanh chóng đi vào thực tế.

Cà phê nhiều như vậy, cao su nhiều như vậy, hạt điều nhiều như vậy, vân vân.
Nhưng mà chúng ta chưa có thương hiệu lớn ra toàn cầu.
Cà phê công ở đâu? Tại sao?
Không phải là cao hơn cả Tốt Xanh Trung Nguyên và bao nhiêu thương hiệu khác.
Mà tỉnh này, doanh nghiệp của chúng ta phải tập trung đầu tư để có thương hiệu trong khu vực và thế giới.
Thủ tướng cũng thông tin đến các nhà đầu tư về lợi thế của Bình Phước.
Nằm tiếp giáp hai trong ba góc nhọn của tam giác phát triển thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai.
Bình Phước còn là tỉnh sung yếu ở vị trí yết hầu giữa Tây Nguyên và thành phố Hồ Chí Minh.
Có khả năng kết nối giao thông đến các cảng hàng không gồm sân bay Tân Sơn Nhất.
Sân bay Long Thành và các cảng nước sâu Sài Gòn, Thị Vải, Đồng Nai.
Tại hội nghị, Thủ tướng giao nhiệm vụ cho Bộ Giao thông Vận tải.
Nghiên cứu khả năng kết nối giao thông từ Bình Phước đến sân bay Long Thành.
Và kết nối đường sắt xuống cảng từ Bình Phước, từ đó tạo cú hích lớn cho Bình Phước trong tương lai.
Thủ tướng cũng cho rằng một địa phương như Bình Phước muốn thu hút nhà đầu tư lớn.
Ngoài những lợi thế quan trọng về địa chiến lược, về điều kiện tự nhiên, khí hậu, địa lý, đất đai, tài nguyên.
Thì nhân tố con người, đặc biệt là quyết tâm hành động của các cấp ủy Đảng, chính quyền địa phương có ý nghĩa quyết định.
Trước đó, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cùng đoàn công tác đã tới thăm, nói chuyện với cán bộ.
Chiến sĩ binh đoàn 16 Bộ Quốc phòng, đơn vị thực hiện nhiệm vụ quân đội tham gia phát triển kinh tế.
Xã hội, củng cố quốc phòng an ninh trên địa bàn chiến lược của ba tỉnh Bình Phước, Đắk Nông và Đắk Lắk.